Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, những nông sản xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Trong thời điểm hiện nay đã và đang được giải quyết.
Và theo dự kiến đến ngày mười tháng 2, phía nước bạn Trung Quốc sẽ mở cửa trở lại cửa khẩu Tân Thanh.
Đến thời điểm này, đã có hơn 60 xe nông sản của Việt Nam đã được thông quan xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn.
Để bảo đảm phòng dịch, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thống nhất với các tỉnh biên giới.
Sẽ thành lập đội lái xe chuyên nghiệp mặc quần áo bảo hộ để đưa xe hàng qua cửa khẩu.
Hiện nông sản xuất khẩu qua các cửa khẩu đường biển vẫn được xuất khẩu bình thường.
Nông sản xuất khẩu qua đường sắt liên vận vẫn được thực hiện qua tàu hàng quốc tế tại ga Đồng Đăng và Lào Cai.
Dự kiến phía Trung Quốc sẽ mở thông quan cửa khẩu Tân Thanh.
Đây là tín hiệu vui cho những xe nông sản của Việt Nam đang chờ thông quan tại cửa khẩu này.